Nhiều quốc gia châu Á-Thái Bình Dương đã tăng cường kiểm tra tình trạng sức khỏe hành khách ngay tại sân bay.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh viêm phổi lạ do virus corona đang có xu hướng diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Tại bốn sân bay quốc tế Thái Lan, nhà chức trách đã sử dụng máy quét thân nhiệt với toàn bộ hành khách.
Đến từ những khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao của Trung Quốc.
Bất kỳ ai có dấu hiệu sốt sẽ bị cách ly trong 24 giờ để giám sát.
Các biện pháp tương tự cũng được áp dụng tại các sân bay ở nhiều quốc gia châu Á-Thái Bình Dương.
Như Australia, Singapore, Malaysia, Việt Nam, Nga và Mỹ.
Dự kiến trong ngày hôm nay 22 tháng 1, Tổ chức Y tế Thế giới WHO sẽ có cuộc họp.
Ủy ban đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng để bàn về biện pháp giải quyết sự lây lan của dịch bệnh viêm phổi lạ.